Dự án công trình kênh Tiêu Châu Bình thuộc dự án hồ chứa nước Bản Mồng có chiều dài hơn 10 km.
Đi qua hai xã Châu Bình, huyện Quỳ Châu và xã Yên Nợp, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Với tổng mức đầu tư hơn 750 tỷ đồng.
Mặc dù đã hoàn thành hơn 98% các hạng mục chưa đưa vào sử dụng.
Nhưng hiện tại đã sụt lún, hư hỏng nghiêm trọng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Dự án kênh tiêu Châu Bình được phê duyệt vào tháng 10 năm 2000.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An làm chủ đầu tư.
Có tổng vốn hơn 750 tỷ đồng.
Kênh tiêu Châu Bình dài hơn 10 km được đầu tư xây dựng để tiêu thoát lũ.
Vùng trung tâm Thị Tứ, xã Châu Bình, cấp nước cho 180 ha đất nông nghiệp và nước sinh hoạt.
Được khởi công tháng 10 năm 2014, dự kiến sẽ được bàn giao đưa vào sử dụng cuối năm 2015.
Đến nay, công trình vẫn chưa bàn giao đưa vào sử dụng.
Nhưng đã xuống cấp, hư hỏng kéo dài, ảnh hưởng đến đời sống của nhiều hộ.
Dân. Trước họ chưa làm mương thì mình không sợ, nhưng mà khi họ làm mương rồi là đất thì đất cát.
Mưa là nước là xối xuống ầm ầm ở phía sau nữa, rồi sạt lở. Cái kênh mương.
Sau này thì đến cái mùa mưa thì nước dâng lên một số xóm bản.
Như Quỳnh 1 và Từ là ảnh hưởng đến việc sản xuất.
Cũng như là ngập một số hoa màu của bà con nhân dân.
Theo chủ đầu tư, nguyên nhân sạt lở là do địa hình vùng đồi núi.
Xuyên xảy ra mưa lũ, mái kênh làm bằng đất nên mưa xuống là sạt lở.
Hiện cùng với việc gia cố bằng bê tông tại các điểm chân cầu bắc qua kênh thủy lợi Châu Bình.
Chủ đầu tư cũng đã yêu cầu đơn vị thi công nạo vét đất sạt lở xuống lòng kênh.
Đảm bảo cho việc tiêu thoát nước trong mùa mưa lũ.
Đề nghị chủ đầu tư tức là sớm lập hồ sơ để mà huyện tiếp tục giải phóng mặt bằng.
Theo cái cao trình 7684 là càng sớm càng tốt.
Tránh những trường hợp là để kéo dài.
Ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như là phát triển kinh tế xã hội của huyện cũng như là người dân.
Để không ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân cũng như phát triển kinh tế của huyện Quỳ Châu.
Trong thời gian tới, đề nghị chủ đầu tư cần sớm thao gỡ những vướng mắc đang tồn tại.
Hoàn thành dự án, tránh tình trạng kéo dài để không ảnh hưởng đến đời sống của bà con nơi đây.